Bên cạnh đó, ứng dụng này còn có tính tương tác cao khi người dùng cũng là một phần trong việc phát hiện, cảnh báo những điểm chống ngập cho cộng đồng.
Chỉ cần gửi thông tin, hình ảnh các vị trí ngập ghi nhận được khi tham gia giao thông qua ứng dụng.
Thông tin này sẽ góp phần làm đa dạng dữ liệu cho UDI Maps, ngành chức năng đưa ra các giải pháp ứng cứu nhanh và phù hợp hơn với tình hình thực tế.
Góp phần giảm nhẹ thiệt hại khi xảy ra ngập.
Hiện ứng dụng này được người dân thành phố rất ủng hộ.
Vào những lúc cao điểm khi trời mưa, thủy triều lên có hơn 15.000 lượt truy cập.
Với sự đóng góp thiết thực, sát với vấn đề dân sinh của thành phố, dự án đã đạt giải cao trong cuộc thi Sáng kiến vì cộng đồng.
Góp phần vào quá trình thành phố xây dựng đô thị thông minh theo đề án.
Xây dựng thành phố Hồ Chí Minh thành đô thị thông minh giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2025. Thưa quý vị, ngày nay Internet đã trở nên
Người Việt Nam đang sử dụng Internet, chiếm 66% dân số cả nước. Việt Nam nằm trong top 20 quốc gia sử dụng Internet nhiều nhất trên thế giới.
Thời đại số bùng nổ khiến nhu cầu sử dụng internet của con người ngày càng tăng lên.
Nhu cầu được kết nối liền mạch, ổn định, mọi lúc mọi nơi đã trở thành nhu cầu hết sức bình thường của mỗi người.
Bạn Nguyễn Vân Khanh hiện đang là sinh viên một trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Là một người trẻ nên bạn rất hay dùng Internet để học tập, trò chuyện với bạn bè và giải trí.
Trước đây kết nối mạng của gia đình bạn hay bị gián đoạn.
Nhưng từ khi dùng sang bộ phát wifi này.
Thì Internet nhà bạn đã rất ổn định và đặc biệt là rất dễ sử dụng. Thực ra thì cũng có khá nhiều trường hợp lỗi mạng, bởi vì nhà mình là nhà tầng nên là khá là khó để mà wifi phát sóng đầy đủ tất cả các góc ở trong nhà mình. Khi mà nhà mình sử dụng Mesh Wi-Fi của VNPT, cục kích sóng Wi-Fi này thì nhà mình có thể ở tầng 2, nhưng mà nó phủ sóng khá là rộng thì mình có thể lên những tầng trên thì mình vẫn có thể hoạt động và vào Wi-Fi khá là tốt. Bên cạnh đó thì sản phẩm Mesh Wi-Fi thì có mặt trên các App Store và mình có thể quản lý quà đặt của nó thông qua.
Bộ phát Wi-Fi này được phát triển bởi các kỹ sư của VNPT Technology.
Giải pháp Wi-Fi này bao gồm nhiều thiết bị liên kết không dây.
Tạo nên một hệ thống phủ sóng Wi-Fi thông minh, liền mạch, phù hợp với các không gian lớn.
Giúp người dùng trải nghiệm Internet tốc độ cao, ổn định.
Không ngắt quãng.
Sản phẩm của chúng tôi thì thiết kế phù hợp với hầu hết các cái ngôi nhà.
Các cái không gian của ngôi nhà Việt Nam.
Bao gồm từ các cái căn hộ nhà riêng, diện tích hẹp, nhiều tầng.
Cho tới những căn chung cư hay là những không gian diện tích lớn hơn như biệt thự.
Ngoài ra thì sản phẩm của chúng tôi còn hướng đến các cái không gian cho các văn phòng của các doanh nghiệp.
rất là phù hợp
Cũng rất là phù hợp. Mỗi thiết bị đều có khả năng.
Thích nghi với môi trường, tự động điều chỉnh các thông số để tối ưu hóa sóng phát.
Tự sửa chữa và thay thế khi có các kết nối có vấn đề.
Toàn bộ hệ thống này được điều hành bởi một ứng dụng quản lý thông minh trên thiết bị di động.
Cho phép chúng ta kết nối và kiểm soát tình trạng của từng thiết bị.
Hiện nay thì với cái xu hướng thiết kế là DIY, do it yourself.
Thì sản phẩm của chúng tôi rất dễ dàng tiện dụng cho người dùng.
Có thể dễ dàng cấu hình và cài đặt và quản lý.
Các cái thiết bị Mesh Wi-Fi thông qua cái ứng dụng rất đơn giản.
Ở trên di động, đó là ứng dụng OneLink.
Được nghiên cứu và sản xuất hoàn toàn tại Việt Nam.
Hệ thống iGate EW12S của VNPT Technology.
Đã được vinh danh trong nhóm các sản phẩm giải pháp phần mềm thương mại tiêu biểu.
Của giải thưởng Sao Khuê 2000.
Chương trình Chuyển động số của chúng tôi xin được dừng lại tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xin quý vị gửi về địa chỉ email.
Chuyển động số thnda@gmail.com.
Xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị.
Và hẹn gặp lại vào những chương trình tiếp theo.